Kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống COVID.
các bạn hãy đăng ký kênh của chúng tôi để nhận thông tin cập nhật mới nhất
sau đây là một số thông tin mới cập nhật mới nhất
do thiếu giấy tờ liên quan hơn hai trăm linh liều vaccine covid mười chín đã về tới quảng trị nhưng ngành chức năng tỉnh này chưa thể tiêm cho người dân
Vaccine COVID-19 đã về tới Quảng Trị, nhưng ngành chức năng tỉnh này chưa thể tiêm cho người dân. Bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu sau khi được phân bổ vaccine Pfizer, các quận huyện cần triển khai tiêm nhanh nhất có thể cho toàn bộ thai phụ.
Sau 5 ngày kể từ khi bản đồ Covid-19 tỉnh Bến Tre phủ sắc xanh, vùng an toàn, tỉnh này lại xuất hiện ổ dịch mới. Hiện toàn tỉnh đang áp dụng.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai tình nguyện viên trong lúc lấy mẫu xét nghiệm cho người dân thì xảy ra mâu thuẫn với ba người trong một gia đình.
Những người này đã dùng ghế nhựa lao vào ẩu đả, tấn công tình nguyện viên lấy mẫu.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã họp và cho ý kiến về dự thảo kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Theo đó, cố gắng từ nay cho đến 30 tháng 9 sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, có kiểm soát để khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính phát biểu, cố gắng từ nay đến 30 tháng 9 sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội có kiểm soát để khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng cũng cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí với đề xuất của Chính phủ về việc ban hành chính sách hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Ông yêu cầu thực hiện tốt chính sách này trên tinh thần một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cũng đánh giá, 2 tuần qua, cả nước ghi nhận 152.215 ca nhiễm COVID-19 mới.
Tuần qua ghi nhận 72.236 ca mắc, giảm 9,7% so với tuần trước đó.
Trong đợt dịch thứ tư từ cuối tháng 4 năm 2021, cả nước ghi nhận khoảng 734.000 ca mắc.
503.000 người đã khỏi bệnh chiếm.

Số tử vong trong tuần giảm 12,1% so với tuần trước đó.
Có 16 trên 62 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Tỉnh không có lây nhiễm thứ phát.
Riêng Cao Bằng là tỉnh duy nhất cả nước chưa ghi nhận ca nhiễm nào.
Số tử vong trong tuần giảm 12% so với tuần trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đều ghi nhận số ca tử vong giảm.
Tại 23 địa phương thực hiện giãn cách, tình hình dịch bệnh đang từng bước được kiểm soát.
Các địa phương khác dịch bệnh cơ bản vẫn đang được kiểm soát.
Trước đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhận định đạt Zero Covid sẽ là điều rất khó khăn.
Vì ngay tại những nước phát triển với tỷ lệ tiêm vaccine 90% dân số, điều đó cũng là không thể.
Ông cho biết các cơ quan chức năng đang xây dựng hướng dẫn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Cuba đã bàn giao 1,05 triệu liều vaccine Adala được đưa lên chuyên cơ của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Để chuyển về Việt Nam, kịp thời tham gia phục vụ.
Công tác phòng chống COVID-19.
Đại diện của Trung tâm Công nghệ Sinh học và Di truyền CIGB, đơn vị nghiên cứu và sản xuất vaccine Abdala.
Đã bàn giao cho đại sứ Việt Nam tại Cuba số lượng 900.000 liều vaccine Abdala.
Đại diện Bộ Quốc phòng Cuba cũng đã bàn giao cho tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Cuba.
Tổng số vaccine trên là 1.005.000 liều đã được đưa về chuyên cơ của Chủ tịch nước.
Để chuyển về Việt Nam, kịp thời tham gia phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chuyến thăm chính thức Cuba của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, đoàn cấp cao Việt Nam.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9 đã hoàn thành xuất sắc, toàn diện mục tiêu đặt ra với nhiều nội dung.
Thể hiện mối quan hệ truyền thống đặc biệt giữa hai nước. Với việc thỏa thuận mua 10 triệu liều vaccine.
Phòng COVID-19 Abdala của Cuba.
Trong chuyến thăm Cuba, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm Trung tâm Nghiên cứu Di truyền.
Và Công nghệ sinh học CIGB thuộc Tập đoàn Sinh Dược Cuba.
Tiến sĩ Martin Tice, Chủ tịch Tập đoàn Sinh học Cuba cho biết.
Chỉ trong thời gian ngắn vừa qua, tập đoàn đã sản xuất 27 sản phẩm thuốc.
Trong đó có 17 sản phẩm liên quan đến đại dịch COVID-19 và hiện được Cục Quản lý Dược Cuba cho phép sử dụng.
Tiến sĩ khẳng định qua kết quả thử nghiệm cho thấy vaccine Abdala đủ khả năng ngăn chặn sự tác động.
Của biến thể Delta.
Sau khi tiêm vaccine, tỷ lệ người mắc và tử vong do dịch giảm hẳn.
Đặc biệt, ở 4 quận người dân đã được tiêm vaccine thì tỷ lệ tử vong giảm 6 lần so với các quận tiêm sau.
Cùng với đó, Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị Cuba mau chóng gửi hồ sơ liên quan.
Để Việt Nam khẩn trương cấp phép vaccine cho trẻ em, nhanh chóng đàm phán thêm 5 triệu liều vaccine cho trẻ em.
Nhằm khôi phục kinh tế giai đoạn tới, nhiều doanh nghiệp mong muốn Ủy ban nhân dân Đà Nẵng.
Bỏ hình thức làm việc ba tại chỗ, sớm ban hành kế hoạch phục hồi, phát triển kinh tế.
Tạo điều kiện để người lao động được ra vào thành phố.
Ông Nguyễn Thành Phúc, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn nhà máy bia.
Heineken Việt Nam Đà Nẵng nhận định, mô hình ba tại chỗ cũng như các biện pháp hạn chế đi lại.
Như hiện nay không bền vững, cần thay đổi.
Hiện công ty này thực hiện ba tại chỗ theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Với gần 1.000 nhân viên tại 6 nhà máy để duy trì chuỗi hoạt động sản xuất nên gặp nhiều khó khăn.
Vì chi phí phải bỏ ra là rất lớn.
Không chỉ vậy, vấn đề ra vào thành phố cũng khiến nhiều doanh nghiệp gặp khó.
Ông Nguyễn Văn Hiền, Phó Chủ tịch Hiệp hội Taxi Đà Nẵng cho biết.
Các doanh nghiệp taxi chưa kịp phục hồi sau dịch năm 2020 thì đợt dịch năm 2021 ập đến.
Giáng thêm đòn chí mạng vào ngành dịch vụ vốn đã khó khăn, đang đứng trên bờ phá sản.
Hàng ngàn xe taxi nằm bãi hơn 4 tháng nay, muốn hoạt động lại, mỗi xe phải bảo dưỡng và thay thế rất nhiều tiền.
Bà Trần Thanh Thủy, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế Đà Nẵng cho hay.
Trong vấn đề xin giấy ra vào thành phố, việc kết nối giữa các bộ phận chưa chặt chẽ.
Dẫn tới các đơn vị khó khăn khi cấp giấy đi đường cho người dân, doanh nghiệp.
Vì thế, Sở sẽ tham mưu thành phố điều chỉnh lại quy định ra vào, tạo điều kiện cho người ra khỏi thành phố thuận lợi, dễ dàng nhất.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng cho biết, việc áp dụng biện pháp mạnh thời gian qua đã cơ bản đúng hướng.
Tình hình an ninh trật tự, an sinh xã hội được đảm bảo.
Theo ông Quảng, thời gian tới, thành phố sẽ mở lại nhiều hoạt động theo chỉ thị số 15.
Với những điều kiện cụ thể để doanh nghiệp nắm được, với xây dựng phương án phòng chống dịch.
Vừa đáp ứng các điều kiện phục hồi phát triển kinh tế đáp ứng theo 5 yêu cầu.
Cụ thể, phải duy trì được xét nghiệm tầm soát, đảm bảo truy vết, xử lý khoanh vùng nhanh nhất khi có F0.
Đảm bảo năng lực điều trị cho F, đảm bảo bao phủ vaccine toàn dân và đảm bảo điều kiện phòng chống dịch.
Ở nơi có nguy cơ như chợ, khu công nghiệp, bến cảng.
Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa Đỗ Minh Tuấn vừa có công văn điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, tất cả các cơ sở giáo dục, đào tạo, trung tâm ngoại ngữ, tin học, tư vấn du học, tổ chức dạy và học trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Theo đó, tất cả các cơ sở giáo dục đào tạo, trung tâm ngoại ngữ, tin học, tư vấn du học tổ chức dạy và học trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Các khu du lịch, điểm du lịch, di tích, danh thắng, văn hóa lịch sử được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Chỉ đón và phục vụ khách trong tỉnh.
Khách và người trực tiếp hướng dẫn khách đến tham quan phải có xác nhận tiêm ít một mũi vaccine phòng COVID-19.
Và phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Với hoạt động vận tải hành khách, xe buýt, taxi, xe hợp đồng và xe khách chỉ hoạt động trong nội tỉnh.
Yêu cầu mỗi chuyến xe chở không quá 50% chỗ ngồi trên lượt, bắt buộc đo thân nhiệt hành khách.
Tuyệt đối không cho hành khách có dấu hiệu ho, sốt, khó thở lên xe.
Các khách sạn và dịch vụ lưu trú được phép hoạt động nhưng phải đảm bảo đáp ứng điều kiện phòng.
Chống dịch COVID-19. Khách đến phải có xác nhận đã tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Dịch vụ khách sạn, nhà hàng, quán ăn, cà phê, đồ uống, quán bia, giải khát, bể bơi, phòng tập gym.
Bia, yoga hoạt động theo nguyên tắc không quá 50% công suất, tối đa không quá 10 người.
Và chỉ hoạt động đến 21 giờ hàng ngày.
Các cơ sở cắt tóc gội đầu, làm móng tay móng chân, cơ sở thẩm mỹ spa hoạt động theo nguyên tắc.
Không quá 50% công suất, tối đa không quá 5 khách trong cùng một thời điểm.
và chỉ được hoạt động đến 21 giờ hàng ngày.
Đối với tổ chức đám tang, tổ chức gọn nhẹ, số lượng tham gia không quá 30 người.
Mỗi đoàn đến viếng không quá 5 người, yêu cầu thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Hoạt động thể thao ngoài trời được hoạt động nhưng không quá 30 người tại một khu vực.
Trong cùng một thời điểm, đảm bảo khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa.
Người với người.
Các hoạt động tôn giáo, cơ sở tín ngưỡng được tổ chức trong cơ sở thờ tự không quá 30 người.
Bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng yêu cầu sau khi được phân bổ.
Vaccine Pfizer, các quận, huyện cần triển khai tiêm nhanh nhất có thể cho toàn bộ thai phụ.
Hiện số liều vaccine Pfizer về Đà Nẵng khá nhiều, thành phố có 23.400 liều vaccine Pfizer.
Dự kiến tuần đến sẽ có thêm gần 60.000 liều vaccine Pfizer được phân bổ về thành phố.
Hiện nay, có khoảng 9.000 phụ nữ mang thai trên 13 tuần đủ điều kiện để tiêm.
Đây là diện ưu tiên như những trường hợp cao tuổi và bị bệnh nền. Ngành y tế bên cạnh kế hoạch chung.
Về tiêm chủng thì lưu ý ưu tiên tiêm cho đối tượng phụ nữ mang thai.
Bà Yến cho hay, dự kiến thời gian tới sẽ có vaccine phòng COVID-19 để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi.
Hiện nay, vaccine này còn đang chờ quyết định cuối cùng của các chuyên gia về độ an toàn và hiệu quả.
Sau khi có chứng cứ về độ an toàn và hiệu quả của vaccine, cụ thể.
Là vaccine Pfizer thì sẽ cho phép tiêm.
Sau 5 ngày kể từ khi bản đồ COVID-19 tỉnh Bến Tre phủ sắc xanh vùng an toàn.
Tỉnh này lại xuất hiện ổ dịch mới.
Hiện toàn tỉnh đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của chính phủ.
Ông Ngô Văn Tán, Giám đốc Sở Y tế Bến Tre cho biết.
Cùng ngày, tỉnh vừa ghi nhận thêm 12 ca mắc covid mười chín.
Trong đó phần lớn ca mắc mới có liên quan đến ổ dịch ở đám tang phường 4 thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, trong số 12 ca mắc COVID-19 mới phát hiện.
Có 9 ca ở thành phố Bến Tre.
Trong đó hầu hết đều có liên quan đến một đám tang trên địa bàn thành phố Bến Tre.
Một ca ngoài cộng đồng được phát hiện qua chiến dịch test nhanh tầm soát cộng đồng.
Và 2 ca được phát hiện tại chốt kiểm soát vào tỉnh Bến Tre tại chân cầu Rạch Miễu.
Tính đến ngày 25 tháng 9, tỉnh Bến Tre có tổng cộng 1.885 ca mắc COVID-19.
Trong đó, 1.751 ca đã được điều trị khỏi bệnh, 49 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh,
Tình nguyện viên trong lúc lấy mẫu xét nghiệm cho người dân thì xảy ra mâu thuẫn với ba người trong một gia đình.
Những người này đã dùng ghế nhựa lao vào ẩu đả, tấn công tình nguyện viên lấy mẫu.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại cảnh xô xát giữa hai người đàn ông mặc đồ bảo hộ với nhóm ba người khác.
Nội dung clip cho thấy hình ảnh hai người mặc đồ y tế liên tục bị ba người kia dùng ghế, bàn nhựa đánh vào người.
Một số người dân ghi lại sự việc liên tục yêu cầu điện báo công an giải quyết.
Clip được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên mạng xã hội.
Một nhân chứng tại hiện trường kể lại, sự việc xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày 24 tháng 9 tại hẻm 608 đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8.
Thời điểm trên, hai nhân viên y tế xuống hẻm trên để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng gia đình người đó trong clip không muốn để nhân viên y tế test mà họ muốn tự test.
Sau đó, hai bên tranh cãi và xảy ra xung đột.
Bà Nguyễn Đoàn Phi Phượng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 4 quận 8 xác nhận.
Clip đang lan truyền trên mạng đúng là xảy ra trên địa bàn.
Bà Phượng cho biết thêm, hiện công an quận 8 đang làm việc với các bên liên quan nên chưa xác định nguyên nhân chính thức.
Sau khi có kết quả của cuộc làm việc, đơn vị sẽ thông tin đến báo chí.
bà phường cho biết thêm hiện công an quận tám đang làm việc với các bên liên quan đến nguyên nhân chính thức